Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng sớm nay ở khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa rào và dông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa từ 10 đến 30 mm, có nơi trên 50 mm, từ đêm 27 đến 28 tháng 8.
Khu vực Bắc Bộ khả năng có mưa vừa mưa to và rông, cục bộ có mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 40 đến 70 mm một đợt, có nơi trên 150 mm một đợt.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Mưa to cục bộ có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Và nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lốc sét, mưa đá là cấp 1.
Bên cạnh đó thì ngày hôm nay ở khu vực Bắc Bộ có nắng nóng cục bộ, ngày mai có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 35 đến 36 độ, có nơi trên 36 độ.
Độ ẩm tương đối thấp nhất phổ biến từ 60 đến 65%. Còn ở khu vực Trung Bộ, hôm nay và ngày mai cũng có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 36 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ, độ ẩm tương đối thấp nhất phổ biến từ 50.
Cho đến ngày 28 tháng 8, nắng nóng ở Bắc Bộ có khả năng kết thúc và bảng nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ có ở phần cuối của chương trình.